Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên hiệp châu Âu EVFTA có hiệu lực.
Mặt hàng cà phê được hưởng thuế 0% giúp các doanh nghiệp Việt Nam có lợi thế cạnh tranh so với các đối thủ trong khu vực.
Cơ hội xuất khẩu cà phê sang các thị trường tiêu thụ cao như Thụy Điển, Đan Mạch và Na Uy đang đầy tiềm năng.
Việt Nam xuất khẩu chủ yếu là hạt cà phê Robusta chưa rang, chưa khử chất caffeine.
Trong khi Đan Mạch, Thụy Điển và Na Uy chủ yếu tiêu thụ cà phê đen, mỗi năm các nước này nhập khẩu khoảng 455 triệu đô la Mỹ hạt cà phê Arabica từ Brazil, Honduras và chỉ nhập khẩu lượng nhỏ cà phê Robusta của Việt Nam.
Vì vậy, để thúc đẩy xuất khẩu cà phê tới thị trường này, các doanh nghiệp cần chú trọng vào khâu canh tác, phát triển sản xuất gắn với môi trường bền vững, đẩy mạnh phát triển thương hiệu cà phê đặc sản nhằm thu hút người tiêu dùng.